Trong các lễ hội. Do điều kiện tự nhiên, người dân Khmer đã biết thâm canh lúa nước từ lâu đời.
Vì thế các lễ hội luôn gắn liền với sông nước và các sản vật liên quan đến nông nghiệp.
Trong chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị và các bạn.
Một lễ hội vô cùng đặc sắc của đồng bào Khmer Nam Bộ, đó chính là lễ hội Óc Om Bóc.
Lễ Óc Om Bóc của đồng bào Khmer Nam Bộ là lễ hội dân gian bắt nguồn từ cuộc sống lao động của người dân.
Lễ hội này được tổ chức cố định vào ngày 15 tháng 10 âm lịch hàng năm.
Đối với người Khmer Nam Bộ, mỗi năm họ làm ruộng hai mùa, đó là mùa mưa và mùa khô.
Mùa mưa từ ngày 16 tháng 4 đến ngày 15 tháng 10 âm lịch.
Mùa khô từ ngày 16 tháng 10 đến 15 tháng 4 âm lịch.
Ngày 15 tháng 10 là ngày cuối mùa hạ và cũng là thời khắc đã thu hoạch hoa màu cây trái xong.
Để tỏ lòng biết ơn đối với mặt trăng, vị thần thiên nhiên đã giúp đỡ họ trong việc bảo vệ mùa màng.
Điều hòa thời tiết, đem lại vụ mùa bội thu và sự no ấm.
Người dân đã dùng lúa nếp đâm thành cốm dẹp, đồng thời dâng các sản vật đã thu hoạch được để cúng trăng.
người dân đã dùng lúa nết đâm thành khốn sẹp đồng thời dân các sản vật đã thu hoạch được để cống trăng
Bóc còn được gọi là lễ cúng trăng.
Lễ cúng trăng cũng gắn với truyền thuyết trăng và thỏ mà người dân Khmer rất thường kể cho con cháu của mình nghe.
Lễ cúng trăng mang ý nghĩa vô cùng sâu sắc với đồng bào Khmer, thể hiện khát vọng, tình cảm của con người đối với thiên nhiên.
Ngoài ra, nó còn là niềm vui, sự háo hức tiễn đưa một mùa mưa đầy thắng lợi.
ngoài ra nó còn là niềm vui sự háo hức tiễn đưa một mùa mưa đầy thắng
Trong đêm cúng trăng đều mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc.
Hai cây trụ được kết dính phần ngọn tạo thành cổng là tượng trưng cho vành đai vũ trụ.
Cái bàn có hình tròn, được bày biện trên đó các lễ vật, tượng trưng cho trái đất.
Hai cây mía tượng trưng cho sự sinh sôi nảy nở.
Ba cây nến đặt trên cây đà ngang tượng trưng cho ba mùa trong năm.
Nắng, mát, mưa.
Hai bên cổng, người ta treo mỗi bên 12 lá trầu, tượng trưng cho 12 con giáp và 12 tháng trong năm.
Giữa cổng treo 7 trái cau.
Hình thù con ong bầu tượng trưng cho 7 ngày trong tuần.
Trên bàn đặt 30 lá trầu bên phải, tượng trưng cho tháng đủ.
Bên trái đặt 29 lá trầu, tượng trưng cho tháng thiếu.
Lễ vật cúng chủ chốt không thể thiếu đó là cốm dẹp.
Ngoài ra còn có những nông sản khác như khoai môn, khoai mì, khoai lang, khoai lùn dài, dừa, chuối cùng một số bánh kẹo khác.
Ngày trước, khi hoàn tất việc bày biện bàn lễ vật, họ trải chiếu, đốt đèn, đốt nhang.
Rồi mời bà con dân làng ngồi quay.
Hướng mặt trăng để cùng làm lễ.
Khi làm lễ thì có một cụ già, người thông thái lễ nghi làm chủ lễ.
Nhưng ngày nay họ đặt thêm một bộ bàn ghế trang trọng kế bên bàn cúng.
Rồi mới các hòa thượng, đại đức cùng thực hiện nghi thức khấn vái, tụng niệm.
Nghi thức này, họ nói lên lòng biết ơn của đồng bào đối với mặt trăng.
Xin mặt trăng tiếp nhận những lễ vật do dân làng dâng lên.
đồng thời họ đặt thêm một bộ bàn ghế trang trọng kế bên bàn cúng
để mọi người chúc phúc cầu nguyện cho mọi người có sức khỏe rồi rào

sau lễ thức cúng còn một tiểu tiết khá thú vị khác dẫn đến lễ áo gom bóc

xếp chân và chấp tay lại rồi ông bóp cúng dẹp cùng thức cúng khác

Dân gian với nhiều truyền thuyết thú vị. Ngoài ý nghĩa người Khmer tin rằng nhờ vào đất và nước đã ban ân huệ nên họ có.

riêng các thanh niên trai gái thì tham gia mùa hát
vui chơi cho đến mặt trăng dần xuống